Thưa quý vị, chiều nay, kỳ họp bất thường lần thứ 3 Quốc hội khóa 15 đã diễn ra tại nhà Quốc hội thủ đô Hà Nội.
Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Tại phiên họp, Quốc hội nghe Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn trình bày tờ trình của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về việc miễn nhiệm chức vụ Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, nhiệm kỳ.
Và cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15.
Ông Nguyễn Xuân Phúc sinh ngày 20 tháng 7 năm 1954, là cán bộ lãnh đạo chủ chốt của Đảng và Nhà nước.
Sinh ra trong gia đình giàu truyền thống cách mạng, được đào tạo cơ bản, trưởng thành từ cơ sở.
Và được Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, Quốc hội nhiều khóa phân công, phê chuẩn.
Bầu giữ nhiều chức vụ lãnh đạo quan trọng của Đảng và Nhà nước.
trên cương vị thủ tướng chính phủ nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Ông đã có nhiều nỗ lực trong lãnh đạo, chỉ đạo, điều hành công tác.
Phòng chống đại dịch COVID-19 đạt kết quả quan trọng.
Tuy nhiên, ông chịu trách nhiệm chính trị của người đứng đầu khi để nhiều cán bộ.
Trong đó có hai phó thủ tướng, ba bộ trưởng có vi phạm khuyết điểm gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Hai phó thủ tướng đã xin thôi giữ các chức vụ, hai bộ trưởng và nhiều cán bộ bị xử lý hình sự.
Nhận thức rõ trách nhiệm trước Đảng và nhân dân, ông Nguyễn Xuân Phúc đã có đơn gửi Quốc hội.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam xin thôi giữ chức vụ Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh, xin thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15.
Nghỉ công tác và nghỉ hưu.
Sau khi nghe ông Nguyễn Xuân Phúc phát biểu ý kiến.
Quốc hội đã thảo luận tại đoàn về tờ trình của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Quốc hội đã bỏ phiếu kín và biểu quyết thông qua nghị quyết về việc miễn nhiệm chức vụ.
chủ tịch nước cộng hòa xã hội chủ nghĩa việt nam nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Và cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với ông Nguyễn Xuân Phúc.
Sau khi Quốc hội miễn nhiệm Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Ngày hôm nay, thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ ký thông báo số 404 về việc thực hiện quyền Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Căn cứ Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Căn cứ luật tổ chức Quốc hội và kết luận của Bộ Chính trị về việc phân công Ủy viên Trung ương Đảng.
Giữ quyền Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội trân trọng thông báo.
Bà Võ Thị Ánh Xuân, Phó Chủ tịch nước, giữ quyền Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Cho đến khi Quốc hội bầu ra chủ tịch nước mới.
Hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đến kiểm tra công tác bảo đảm an ninh trật tự và chúc Tết cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Thái Nguyên.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Công an tỉnh Thái Nguyên đã báo cáo những kết quả nổi bật của Công an tỉnh.
Trong năm 2022, theo đó lực lượng công an đã triển khai đồng bộ nhiều giải pháp trọng tâm trọng điểm.
Tập trung giải quyết rứt điểm những khâu yếu, việc khó, không để hình thành điểm nóng phức tạp.
Bảo đảm giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, kiềm chế sự gia tăng của các loại tội phạm.
Và tệ nạn xã hội. Cụ thể, đã kéo giảm 7% tội phạm về trật tự xã hội so với cùng kỳ năm 2021.
Tỷ lệ điều tra khám phá án đạt 93,1%, phát hiện xử lý 256 vụ việc trong lĩnh vực kinh tế.
Vụ phạm tội về tham nhũng chức vụ, 271 vụ việc vi phạm pháp luật về môi trường.
Vụ, 1.257 đối tượng phạm các tội về ma túy.
Thu giữ số ma túy tương đương gần 48,5 bánh heroin.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an đánh giá cao nỗ lực của lực lượng công an tỉnh Thái Nguyên.
Trong thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Về công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, đồng thời yêu cầu công an tỉnh phát huy những kết quả tích cực đã đạt được.
Tiếp tục tăng cường các biện pháp bảo đảm an ninh trật tự trong dịp Tết Nguyên đán để nhân dân đón xuân vui vẻ, hạnh phúc.
Trước đó, đoàn đã có buổi làm việc với Tỉnh ủy Thái Nguyên, thăm hỏi, chúc Tết và tặng quà các hộ nghèo.
Gia đình chính sách trên địa bàn huyện Đồng Hỷ và dâng hương tại khu di tích lịch sử quốc gia đại đội 915, đội thanh niên xung phong 91 Bắc Thái.
Những ngày cuối năm, cán bộ chiến sĩ công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đang gấp rút tự tay gói hàng trăm giỏ quà Tết.
Để gửi đến những trường hợp đặc biệt, người lao động, bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thành phố.
Những món quà tuy giản dị nhưng lại chứa đựng tấm lòng của những chiến sĩ công an với mong muốn tất cả người dân sẽ có một cái Tết đủ đầy hạnh phúc.
Một buổi tối tại trụ sở công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Những hộp kẹo, bánh mứt với đa dạng sắc màu đang được cán bộ chiến sĩ tại đây.
Cần mẫn tự tay đính kết thành hàng trăm giỏ quà Tết.
Những phần quà này nằm trong chuỗi hoạt động Tết yêu thương, san sẻ cùng người dân có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thành phố.
Những phần quà này thì về mặt hình thức thì nó không có đẹp như là ở bên ngoài thị trường.
Nhưng mà chúng tôi có thể là biết được về cái chất lượng của sản phẩm, lựa chọn những cái nhà cung cấp sản phẩm là có uy tín.
Nó là do công sức của chúng tôi gửi gắm vào đây.
Từ đó thì bà con có thể cảm nhận được tấm lòng của chúng tôi gửi tới bà.
Qua đó, trong những buổi tuần tra đêm của tổ đặc nhiệm công an thành phố.
Những giỏ quà đã được cán bộ chiến sĩ mang theo, trao cho những cụ già, người lao động lớn tuổi đang mưu sinh ở những góc nhỏ trên các tuyến đường.
Nhận được món quà bất ngờ khiến họ không giấu được niềm vui, như sợi dây xóa đi mọi khoảng cách, gắn kết thêm niềm tin, sự đồng cảm.

Hoạt động mong muốn mang ý nghĩa thu hút được nhiều sự hỗ trợ để có thể cùng xã hội chung tay giúp đỡ được nhiều hơn nữa người dân có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, để họ cảm nhận rằng họ không bị bỏ lại phía sau.
Một số trường hợp là gia đình khó khăn hoặc là bệnh nhân mà đang gặp khó khăn thì ngoài cái phần quà phù hợp thì chúng tôi còn có tặng thêm tiền mặt từ khoảng 200 đến 300 nghìn cho mỗi trường hợp.
Thì tổng trị giá của chương trình.
Năm nay chúng tôi làm cũng khoảng là trên 100 triệu đồng, góp phần cho người dân hưởng một cái Tết ấm no hơn, đầy đủ hơn.
Những món quà tuy nhỏ nhưng lại đủ đầy, khiến người dân, người lao động, những bệnh nhân khó khăn có thêm niềm tin, niềm vui về một cái Tết ấm no.
Ở đó, việc làm của các cán bộ chiến sĩ công an thành phố Long Xuyên đã viết nên những câu chuyện đầy ý nghĩa để mỗi người đều cảm thấy ấm áp.
Để mỗi con đường, ngõ nhỏ của thành phố đều lan tỏa sự đồng điệu về.
Tâm hồn, tất cả đang cùng nhau đón chờ một năm mới bình an và hạnh phúc.
Những nội dung chính trong phần tiếp theo.
Lực lượng công an cứu sống người đàn ông sau 4 ngày rơi xuống giếng sâu 25 mét trong dãy vắng.
Rơi trực thăng tại Ukraine khiến 18 người thiệt mạng, trong đó có Bộ trưởng Nội vụ của nước này và một số quan chức.
Thưa quý vị, Công an huyện Chư Quynh vừa nhanh chóng phối hợp với Phòng Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk.
Cứu thành công một người đàn ông sau 4 ngày rơi xuống giếng sâu 25 mét trong dãy vắng.
Theo đó vào khoảng 9 giờ ngày 18 tháng 1, Công an xã Drey Bơ Hăng, huyện Chư Quynh nhận được tin báo của anh Vũ Thái Hòa, 40 tuổi.
Trú tại thôn Kim Châu, xã Rê Hăng về việc có một chiếc xe máy để ở khu vực vườn bắp thuộc thôn Kim Châu khoảng 3 ngày nay.
Nhưng không có ai đến nhận và không biết ai là chủ sở hữu.
Ngay sau đó lực lượng công an đã đến hiện trường kiểm tra xác minh.
Đến khoảng 10 giờ 20 phút cùng ngày, phát hiện cách vị trí chiếc xe máy khoảng 30 mét có một giếng đào sâu khoảng 25 mét và có tiếng người kêu cứu vọng lên.
Ngay sau đó, hàng chục cán bộ chiến sĩ cùng phương tiện đã tiếp cận hiện trường, triển khai phương án cứu nạn.
Đến khoảng 10 giờ 45 phút, lực lượng công an đã nhanh chóng đưa thành công nạn nhân lên khỏi giếng và đưa về trạm y tế xã để kiểm tra sức khỏe.
Nạn nhân là ông Ison Adrung, 46 tuổi, trú tại xã Hòa Hiệp, huyện Chư Quynh.
Ông Son cho biết là cách đây 4 ngày, trong lúc đi bẫy chim, do sơ suất nên đã rơi xuống giếng.
Rất may thời điểm này đang là mùa khô, giếng không có nước nên ông Son đã dùng lá cây ăn cầm cự cho đến ngày hôm nay.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh vừa triệt phá thành công đường dây tổ chức đánh bạc do Nguyễn Hoàng Hiếu, sinh năm 1992, trú tại thành phố Thủ Đức cầm đầu.
Khám xét thu giữ nhiều máy móc, trang thiết bị phục vụ cho việc tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Bước đầu Hiếu và đồng bọn thừa nhận hành vi phạm tội.
Nhóm này khai tổ chức đánh bạc và đánh bạc trong một thời gian dài.
Lượng tiền giao dịch khoảng 10 tỷ đồng một tháng.
Tính từ khi bị bắt thì số tiền giao dịch đã lên tới hơn 300 tỷ đồng.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã tạm giữ 10 đối tượng và đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Hôm nay tại nhà văn hóa xã Ninh Hiệp, Tòa án Nhân dân huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội mở hai phiên tòa lưu động xét xử hai đối tượng có hành vi vận chuyển buôn bán pháo nổ.
Các cơ quan tố tụng đã tiến hành điều tra truy tố và xét xử theo hình thức rút gọn.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 28 tháng 12 năm 2022, tại xã Trung Mầu, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang Lường Văn Quý trú tại huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu có hành vi vận chuyển hàng cấm là pháo hoa nổ.
Tiếp đó vào trưa ngày 3 tháng 1 năm 2023, bị cáo Trần Trung Thành, trú tại huyện Gia Lâm, đã bị cơ quan công an phát hiện khi đang chở một bao tải màu xanh.
Bên trong có chứa 12 hộp pháo hoa và mang theo trên người 6 quả pháo nổ.
Tại phiên tòa, hai bị cáo thừa nhận mặc dù biết pháp luật cấm buôn bán pháo nổ nhưng vì mục đích kiếm lời nên vẫn buôn bán.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Trung Thành 7 tháng tù và Lường Văn Quý 14 tháng tù cùng với tội tàng trữ, vận chuyển hàng cấm.
Thưa quý vị, năm qua cả nước đã xảy ra nhiều vụ cháy tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện, thiệt hại về người và tài sản đặc biệt nghiêm trọng.
Chính vì vậy, bước vào cao điểm Tết Nguyên đán, Bộ Công an đã chỉ đạo tổng rà soát cả nước về phòng cháy chữa cháy.
Chủ động đẩy mạnh công tác tuyên truyền, tăng cường kiểm tra hướng dẫn về phòng cháy chữa cháy.
Kịp thời khắc phục những nguyên nhân gây mất an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Nhằm hạn chế thấp nhất nguy cơ cháy nổ có thể xảy ra, ghi nhận của phóng viên INTV tại thành phố Hải Phòng.
Năm 2022, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hải Phòng đã tổ chức kiểm tra định kỳ gần 12.000 lượt các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Đình chỉ hoạt động 160 cơ sở, xử phạt hơn 1 trường hợp vi phạm.
Vì vậy năm qua, thành phố Hải Phòng chỉ xảy ra 79 vụ cháy.
Trong đó lực lượng phòng cháy chữa cháy đã chữa cháy.
Hiệu quả kịp thời 76 vụ.
Số vụ cháy giảm mạnh so với cùng kỳ năm ngoái. Đối với các cái cơ sở mà vui chơi giải trí như là karaoke, vũ trường và cơ sở lưu trú.
năm hai nghìn hai mươi hai lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố hải phòng đã tổ chức kiểm tra định kỳ gần mười hai lượt các cơ sở có điều kiện

An toàn phòng cháy chữa cháy, đặc biệt là đối với các cơ sở trọng điểm, các cơ sở có nguy hiểm về cháy nổ và chú trọng những cái cơ sở vui chơi giải trí trong dịp Tết, những cái nơi tập trung đông người. Trong đợt cao điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố Hải Phòng đã kiểm tra, xử lý hơn 220 cơ sở kinh doanh.
Tổ chức mở hơn 80 lớp phổ biến kiến thức pháp luật về phòng cháy chữa cháy cho gần 6.500 người dân.
Bên cạnh sự vào cuộc tích cực của các cơ quan chức năng thì ý thức chấp hành của các cơ sở kinh doanh trong công tác phòng cháy chữa cháy chính là điều kiện tiên quyết để đảm bảo cháy nổ không xảy ra.
Theo quy định thì chúng tôi có ban phòng cháy chữa cháy và bên cạnh đó thì hàng năm là chúng tôi có bảo trì bảo dưỡng kiểm tra, và các cái đơn vị bảo trì bảo dưỡng kiểm tra thì là đều có cái chức năng về phòng cháy chữa cháy để giúp chúng tôi hoàn thiện coi như một cách tốt nhất.
Bên cạnh đấy thì về mặt nội bộ là chúng tôi cũng định kỳ hàng tháng, hàng quý và hàng năm kiểm tra hệ thống cũng như vận hành hệ thống để đảm bảo hệ thống phòng cháy chữa cháy là tốt nhất.
Dự báo những ngày Tết Nguyên đán, tình hình cháy nổ sẽ có nhiều diễn biến phức tạp. Để đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện trên địa bàn thành phố Hải Phòng.

chúc hành an toàn giao thông của người dân để tất cả mọi người cùng đón xuân trong yên bình